Tại Gia Lai đã khởi công dự án nhà máy chế biến rau quả tại huyện Mang Yang, tỉnh Gia Lai.
Đây là một trung tâm chế biến rau quả khép kín, bao gồm từ việc liên kết phát triển sản xuất, thu mua nguyên liệu.
Chế biến tinh chế biến sâu và hệ thống kinh doanh bán hàng trong nước và xuất khẩu.
Nhà máy nằm trong cụm công nghiệp và tiểu thủ công nghiệp huyện Mang Yang, có diện tích xấp xỉ 6 ha.
Các giáo sư hàng đầu về công nghệ thiết bị trong sản xuất nông nghiệp và chế biến thực phẩm.
Của trường Đại học Nông nghiệp Tokyo, Nhật Bản tư vấn đầu tư.
Dự kiến doanh thu hàng năm của nhà máy đạt từ 1.800 đến 2.000 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt từ 40 đến 50 triệu đô la Mỹ, hàng năm nộp ngân sách cho địa phương từ 80 đến 100 tỷ đồng.
Dự án cũng góp phần xây dựng thương hiệu và nâng cao giá trị nông sản cho các tỉnh Tây Nguyên trên trường quốc tế.
Giúp ổn định đầu ra và qua đó tạo ra công ăn việc làm cho hàng chục nghìn lao động tại địa phương.